Tại Hà Nội, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia tổ chức họp báo chuyên đề thông tin kết quả công tác chống buôn lậu.
gian lận thương mại và hàng giả 6 tháng đầu năm 2020 và giải pháp trọng tâm trong thời gian tới.
Sáu tháng đầu năm 2020, dưới sự chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, sự điều hành của Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Và sự vào cuộc quyết liệt của các bộ, ban, ngành địa phương và lực lượng chức năng cả nước về công tác chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả trên tuyến biên giới, cửa khẩu đường bộ, tuyến đường biển, cảng biển, cảng hàng không.
bưu điện quốc tế và trong thị trường nội địa, đã phát hiện và xử lý 75.264 vụ việc vi phạm.
Khởi tố 1.128 vụ và 1.346 đối tượng, thu nộp ngân sách nhà nước 11.291 tỷ 708 triệu đồng.
Trong thời gian tới, Ban chỉ đạo 389 quốc gia yêu cầu Ban chỉ đạo 389 các địa phương.
Thực hiện trọng tâm các chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ đã đề ra.